Ít nhất 79 người đã thiệt mạng và hàng trăm người mất tích.
Sau khi một tàu đánh cá chở người di cư bị chìm ngoài khơi bờ biển phía nam Hy Lạp vào ngày hôm qua.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ đắm tàu, lực lượng chức năng Hy Lạp đã triển khai một chiến dịch tìm kiếm và cứu hộ lớn.
Với nhiều tàu hải quân, một trực thăng, một máy bay quân sự và 6 tàu cứu nạn.
Gió mạnh đã khiến hoạt động cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Tính tới trưa ngày 14 tháng 6 mới có 104 người được ứng cứu.
Một số nguồn tin cho biết, ước tính số lượng người có mặt trên con tàu này là hơn 400 người.
Giới chức Hy Lạp cho hay con tàu khởi hành từ thành phố Tobruk của Libya tới Italia.
Phần lớn người trên tàu là thanh niên ở độ tuổi 20, hiện chưa rõ quốc tịch của những người trên tàu.
cũng như ngày họ khởi hành.
Nhưng một quan chức thuộc Bộ Vận tải Hy Lạp cho rằng những người này có thể đến từ Ai Cập, Syri và Pakistan.